Củ hủ dừa còn gọi là đọt dừa là phần lõi non nhất của ngọn trên thân cây dừa.
Vừa qua tại xã Tân An Luông, huyện Vũng Liêm, tỉnh Vĩnh Long, chỉ sau vài đêm.
Một vườn dừa hơn một năm tuổi đã có hàng chục cây bị cắn khoét ăn củ hủ.
Chưa rõ nguyên nhân, tình trạng này chưa từng xảy ra tại địa phương.
Đây là một trong 30 cây dừa bị gây hại đầu tiên của ông Nguyễn Hữu Năm Nhỏ.
Chủ vườn dừa phát hiện cách đây hơn một tuần.
Nhiều dấu cắn khoét trên thân cây, trong đó có một hoặc nhiều lỗ khoét sâu vào thân với đường kính khoảng 5 cm.
Bên trong phần củ hủ dừa bị ăn hết, tạo thành lỗ rỗng với đường kính hơn 10 cm. Là thiệt hại là nó chết khoảng ba mươi mấy cây rồi. Coi như nó phá cắn cây nào là hết cái chỗ hũ cây nấy là nó chết. Thì hướng mình sẽ là bảo vệ mấy cây còn lại, mình mua lưới thép mình gào.
Cây còn lại. Còn những cây này là coi như nó chết rồi thì mình phải có hướng là trồng dặm vô.
Và tiếp tục dọn cỏ rồi kia và theo dõi tiếp để coi coi cái mà động vật nào mà nó phá cách nhanh chóng thế này.
Vườn của ông Năm Nhỏ rộng 3.000 m hai, trồng khoảng 75 cây dừa.
Số dừa bị hại không thể cứu chữa là hơn 30 cây.
Ông Năm Nhỏ đã mua lưới kẽm bao quanh gốc dừa lại.
Biện pháp này cơ bản bảo vệ được cây dừa không tiếp tục bị cắn phá.
Sẽ báo cáo trực tiếp về phía chỗ trạm bảo vệ thực vật huyện và phòng nông nghiệp huyện để đến khảo sát, xem xét và.
Và coi lại xe đây là sinh vật gì.
Đồng thời cũng cảnh báo người dân trong khu vực của ấp và trên toàn xã.
Thì cũng đề phòng theo dõi để có các cái biện pháp để mình bảo vệ cây trồng của mình.
Cũng như là đối với trực tiếp cái hộ bị ảnh hưởng đầu tiên.
Thì sẽ thường xuyên theo dõi để coi cái sinh vật này là sinh vật gì.
Để từ đó mình sẽ có cách để mình tiêu diệt hay là phòng trị trong thời gian tới. Con nhím đi tâm đâu có thể.
Trước thực trạng này, các đơn vị có liên quan cần nhanh chóng tìm ra loại động vật gây hại.
Cũng như có biện pháp quản lý hiệu quả để bảo vệ việc sản xuất của người dân.